Tại Quảng Bình, chiều ngày 10 tháng 4 tại thôn Kiên Trinh, xã Hóa Phúc, huyện Minh Hóa.
Đã xảy ra một trận lốc xoáy kèm theo mưa lớn.
Chỉ khoảng 15 phút, cơn lốc đã làm 33 ngôi nhà tại xã Hóa Phúc bị tốc mái.
Trong đó có 7 nhà bị hư hỏng nặng, rất may không có thiệt hại về người.
Sau khi cơn lốc đi qua, chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng cùng người dân.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Ủy ban nhân dân huyện Minh Hóa cũng đã đến kiểm tra thực tế tình hình thiệt hại.
Và hỗ trợ trước mắt mỗi hộ 500.000 đồng để động viên nhân dân sớm ổn định cuộc sống.